Liên tục trong buổi tối 2 ngày, ngày 22 và ngày 23 tháng 4 tại tỉnh Lào Cai xuất hiện mưa đá và rông lốc.
Gây thiệt hại nhiều hoa màu và tài sản của người dân, ước tính tổng thiệt hại hơn 15 tỷ đồng.
Mưa đá và rông lốc trong 2 ngày đã làm 602 nhà bị hư hỏng, chủ yếu là tốc mái, thiệt hại khoảng 107 hecta hoa màu.
Ba hecta lúa bị ngập úng. Ngoài ra, các địa phương cũng bị thiệt hại về cơ sở hạ tầng.
Chủ yếu là trường học, nhà văn hóa bị tốc mái.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, các địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ giúp đỡ người dân sơ tán tài sản.
Và bố trí chỗ ở tạm đối với các hộ gia đình, cá nhân có nhà bị hư hỏng, giúp đỡ các gia đình dọn dẹp.
Gia cố, lập lại nhà ở, nhanh chóng ổn định đời sống.
Đối với các trường học bị tốc mái, các địa phương sẽ bố trí học tạm tại các nhà văn hóa thôn.
Và ghép lớp nếu chưa sửa chữa xong khi học sinh bắt đầu đi học trở lại vào ngày 4 tháng 5.